Tỏa. Đến 6 giờ sáng nay ngày 7 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 7.235 ca mắc COVID-19 ghi nhận trong nước. Với sự hỗ trợ tích cực của các lực lượng, tỉnh Bắc Giang đã hoàn thành sớm kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Toàn tỉnh có hơn 153.000 người đã được tiêm vaccine trong 6 ngày qua.
Hơn một nửa số vaccine mà tỉnh Bắc Giang đã triển khai tiêm từ ngày 29 tháng 5 đến nay.
Được ưu tiên cho đối tượng công nhân trong các khu công nghiệp và công nhân bên ngoài khu công nghiệp.
Cùng với hoàn thành sớm kế hoạch tiêm, tỉnh Bắc Giang cũng đã tập trung cao đối với việc lấy mẫu xét nghiệm.
Đến nay, số lượng mẫu xét nghiệm đã được lấy lên tới 1,2 triệu mẫu.
Trong đó có hơn 900.000 mẫu của công nhân và hơn 300.000 mẫu tầm soát cộng đồng.
Tại An Giang, liên quan đến các đối tượng trong đường dây đánh bạc tiền tỷ.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 7 đối tượng trong đường dây cờ bạc này.
Đây là chuyên án đánh bạc trên địa bàn thành phố Long Xuyên và các huyện Châu Thành.
Chợ Mới, Thoại Sơn được lực lượng chức năng triệt phá do đối tượng Nguyễn Thị Thủy Liên cầm đầu.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, số tiền tham gia đánh bạc thông qua tài khoản của Liên lên đến con số hơn 50 tỷ đồng. Thực hiện nhiệm vụ tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Thái Bình, tổ công tác thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện và kiểm tra tàu vỏ sắt chở dầu mang số hiệu HP 3839 có hành vi vận chuyển khoảng 25.000 lít dầu DO. Tại thời điểm kiểm tra, các thuyền viên không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số dầu trên tàu, không xuất trình được hồ sơ phương tiện và bằng cấp.
thực hiện nhiệm vụ tại khu vực biển giáp xanh giữa hải phòng và thái bình
tổ công tác thuộc bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển một phát hiện và kiểm tra tàu vỏ sắt chở dầu
mang số hiệu hp ba nghìn tám trăm ba mươi chín có hành vi vận chuyển khoảng hai mươi năm lít dầu do
tại thời điểm kiểm tra các thuyền viên không xuất trình được các loại hóa đơn chứng tự
chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số dầu trên tàu
không xuất trình được hồ sơ phương tiện và bằng gấp chứng chỉ thuyền viên

vừa bắt quả tang khà a trồng trú huyện mai châu tỉnh hòa bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy

để mang xuống thị trấn mai châu bán cho người tên hải
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
là kế hoạch tổng thể về phòng chống cờ bạc

Đen, lừa đảo và thậm chí là giết người. Trong những năm qua thì lãnh đạo Bộ Công an cũng đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện đồng bộ các biện pháp, các giải pháp để phòng ngừa đấu tranh đối với loại tội phạm này.

để tham mưu lãnh đạo bộ đề xuất với lãnh đạo bộ

thì cục kỳ sách hình sự cũng sẽ tham mưu lãnh đạo bộ

để phòng chống về cờ bạc và các tội phạm liên quan đến cờ bạc

cùng với lực lượng công an đẩy lùi loại hình tội phạm này

Có thể đưa ra cái cảnh báo nào đó để gửi tới người dân hay không ạ? Cái liên quan phối hợp thì tôi cũng phải nói.
Thêm được như này, theo cái thông lệ thì trong các giải bóng đá lớn.
Thì cục hình sự sẽ có cái sự văn bản điện mật chỉ đạo hệ lực lượng.
Trong công an địa phương, lực lượng cảnh sát hình sự ở công an các địa phương.
Để tham mưu cho ban giám đốc, cấp ủy, chính quyền địa phương.
Để chỉ đạo các ban ngành đoàn thể, các trường học, các doanh nghiệp.
Để phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và phối hợp chặt chẽ giữa biện pháp.
Phòng ngừa xã hội với phòng ngừa nghiệp vụ của lực lượng công an.
Trong đó thì cũng phải đến cái việc mà đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động.
Vận động cán bộ viên chức, rồi các học sinh, sinh viên, công nhân.
Cam kết không tham gia đánh bạc với mọi hình thức.
Và cũng chỉ đạo lực lượng.
Để triển khai các biện pháp nghiệp vụ trong công tác phòng ngừa đấu tranh.
Và tập trung vào việc quản lý các đối tượng, địa bàn trọng điểm.
Cũng như đấu tranh triệt phá các tụ điểm đường dây băng nhóm.
Về hoạt động cờ bạc.
Nói chung và trên không gian mạng nói riêng.
Và đặc biệt là trong những cái giải bóng đá này.
Thì có những cái việc mà cá độ bóng đá ở các tụ điểm vui chơi.
Ở các quán cà phê rồi các địa điểm mà liên quan đến hoạt động.
Về thông tin, về công nghệ thông tin.
Mà lợi dụng để tổ chức hoạt động đánh.
Bạc và cá độ bóng đá. Vâng, một lời khuyên dành cho người dân đứng trước cái tệ nạn này thì như thế nào ạ? Về cái.
Giải bóng đá lớn như thế này.
thì đây là một sự thú hút lớn của các người hâm mộ
Lớn của các người hâm mộ cũng như.
Trên thế giới và của Việt Nam.
Tuy nhiên thì cái việc mà tham gia cá độ bóng đá.
Là một cái hành vi vi phạm pháp luật.
Và nó có tác động xấu đến bản thân của người tham gia.
Cũng như gia đình và xã hội.
Thì theo tôi thì người dân không được tham gia những việc này.
Và xem bóng đá với một tư thế là để thưởng thức những cái đẹp, cái hay của bóng đá.
Vâng, có lẽ là sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
dù có mạnh mẽ của lực lượng chức năng
đi chăng nữa thì có lẽ là không bằng được cái quyết tâm của người dân.
Đứng trước cái tệ nạn, đứng trước cái cám dỗ này.
Thì chúng ta hãy dừng lại để tránh những cái rắc rối cho bản thân.
Cũng như là đảm bảo sự an toàn cho xung quanh mình phải không ạ?
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn đồng chí Thượng tá đã nhận lời tham gia với chương trình.
Xin cảm ơn quý đài.